Có khả năng hoạt động yếu, rét đậm và rét hại có thể xuất hiện muộn, số ngày rét đậm rét hại có xu hướng ít hơn so với trung bình nhiều năm. Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, nền nhiệt độ cao hơn so với trung bình nhiều năm khoảng từ 0,5 đến 1,5 độ. Ngoài ra, năm nay có đặc điểm hơi khác biệt là khả năng mưa nhiều hơn so với bình thường. Các đợt không khí lạnh đầu mùa tuy không làm nền nhiệt độ giảm sâu nhưng thường gây ra mưa lớn, dông, lốc, sét, mưa đá, đặc biệt là ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc. Khu vực Trung Bộ trong ngày mai phổ biến ít mưa, chủ yếu xảy ra rải rác về chiều tối.
Ngày nắng với nhiệt độ trưa chiều ở Trung Bộ từ 30 đến 33 độ.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai phổ biến có mưa vài nơi.
Riêng một số tỉnh ven biển miền Tây vẫn có thể xuất hiện mưa rải rác về chiều tối.
Nhưng lượng không nhiều, ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 29 đến 32 độ.
Còn Nam Bộ là khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển trong ngày mai, gió trên biển Đông phổ biến có hướng Đông Bắc và hoạt động ở mức trung bình.
Nên không gây biển động.
Mưa trên các vùng biển bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có xu hướng giảm.
Chỉ xuất hiện rải rác về cuối ngày và không kéo dài.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều giao động trong khoảng từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 32.